Hợp với các cơ quan liên quan kiểm tra 44 lượt cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Về an ninh trật tự và dịch vụ nhạy cảm. Qua kiểm tra phát hiện 40 trường hợp vi phạm.
Trong đó phát hiện một đối tượng có hành vi tổ chức sử dụng trái phép ma túy.
Hai đối tượng tàn trữ trái phép chất ma túy, 336 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong thời gian tới, Công an tp Hcm sẽ quyết liệt có nhiều đợt kiểm tra xử lý.
Để chấn chỉnh tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Chúng tôi hàng quý, hàng tháng và hàng tuần chúng tôi đều có kế hoạch sẽ phối hợp.
Các phòng nghiệp vụ và công an quận huyện để chọn những tụ điểm và những khu vực.
Để chúng tôi kiểm tra nhằm chuyển hóa địa bàn để hạn chế đến mức thấp nhất.
Và không để xảy ra tình trạng trên.
Đặc biệt là từ nay đến 30 tháng 4 thì chúng tôi.
Sẽ triển khai ra quân bên hệ quản lý hành chánh nhiều đợt kiểm tra, quản lý.
Rồi thường xuyên nắm tình hình các loại hình mà liên quan đến an ninh trật tự.
Mà theo chức năng nhiệm vụ của cảnh sát quản lý hành chánh phụ trách.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn tạo điều kiện tốt nhất cho các doanh nghiệp hoạt động để phục hồi kinh tế.
Tuy nhiên, việc hoạt động này phải tuân thủ các quy định của pháp luật.
Nếu sai phạm sẽ bị xử lý nghiêm.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của công an tp hcm.
Thì các cơ quan ban ngành khác có liên quan và chính quyền địa phương.
Cần phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an trong công tác kiểm tra chấn chỉnh.
Và xử lý nếu phát hiện vi phạm, vì mục đích chung là giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Đối với trưởng quầy bánh mì siêu thị Bixi cùng đồng bọn về hành vi tham mô tài sản.
Chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng.
Cụ thể, từ tháng 3 năm 2018 đến tháng 3 năm 2021, Phạm Vương, 36 tuổi.
Trú tại quận Sơn Trà, đã lợi dụng chức vụ quyền hạn là trưởng quầy bánh mì của siêu thị Bixi Đà Nẵng.
Cùng với Nguyễn Thanh Sơn, 46 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ.
Lúc này là người được công ty trách nhiệm hữu hạn Interfloor Đà Nẵng thuê vận chuyển hàng hóa cho siêu thị.
Cả hai đã cấu kết thực hiện hành vi chiếm đoạt 62 đơn hàng với tổng khối lượng là hơn 1,5 tấn bột mì.
Của siêu thị với tổng giá trị tài sản hơn 2 tỷ đồng.
Trong 3 ngày từ 19 đến 21 tháng 4, trên vùng biển lân cận đường phân định Vịnh Bắc Bộ.
Đã diễn ra chuyến tuần tra liên hợp giữa Cảnh sát biển Việt Nam và Cảnh sát biển Trung Quốc lần thứ nhất năm 2022.
Với tinh thần trách nhiệm cao của hai bên, chuyến tuần tra liên hợp đã thành công tốt đẹp.
Góp phần xây dựng một vùng biển hòa bình, ổn định, tôn trọng pháp luật.
Đây là chuyến tuần tra liên hợp trên vùng biển lân cận đường phân định Vịnh Bắc Bộ lần thứ tư.
Giữa lực lượng cảnh sát biển hai nước.
Sau khi hiệp định hợp tác nghề cá trong vùng biển Vịnh Bắc Bộ giữa Việt Nam và Trung Quốc. Của lực lượng thực thi pháp luật trên biển hai nước.
Hết hiệu lực từ ngày 30 tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Chuyến tuần tra liên hợp giữa Cảnh sát biển Việt Nam và Cảnh sát biển Trung Quốc lần này.
Trải dài trên phạm vi 13 điểm với quãng đường là 255,5 hải lý.
Từ đông nam đảo Cồn Cỏ 48 hải lý đến đông bắc đảo Trần 14 hải lý.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, lực lượng cảnh sát biển hai nước đã tiến hành các nội dung.
Như điện đàm trao đổi, kiểm tra giám sát tàu thuyền của ngư dân khai thác thủy hải sản.
Trong vùng biển lân cận đường phân định, tuyên truyền các nội dung liên quan đến quy định.
Về đánh bắt thủy hải sản, phòng chống dịch COVID-19, tuyên truyền về quy chế hoạt động.
Ứng xử trên biển, luyện tập trung phương án tìm kiếm cứu nạn trên biển.
Liên quan đến vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến 5 người tử vong, 2 người bị thương.
Xảy ra vào dạng sáng qua tại khu tập thể B9 Kim Liên, phố Phạm Ngọc Thạch, quận Đống Đa, Hà Nội.
Bước đầu, Công an thành phố Hà Nội xác định nguyên nhân cháy là do chập điện ắc quy xe máy.
Như chúng tôi đã đưa tin vào lúc 1 giờ 10 phút ngày 21 tháng 4, nhận tin báo cháy, lực lượng chức năng.
Đã huy động một xe chỉ huy, bốn xe chữa cháy cùng lực lượng đến hiện trường dập lửa cứu người.
Sau 13 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Mặc dù đám cháy không lớn, lực lượng chữa cháy.
Có mặt kịp thời và dập tắt sớm, nhưng do căn nhà dạng ống nhỏ không có đường thoát nhiệt.
Khiến nhiệt độ cao và khói bốc nhanh dẫn đến 5 người chết, 2 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi vụ hỏa hoạn xảy ra, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh.
Gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình người bị nạn, yêu cầu các lực lượng chức năng khẩn trương.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.